Đêm về sáng ngày 10 tháng 10, không khí lạnh ào ạt tràn xuống các tỉnh phía Bắc nước ta.
Trong đó có Lào Cai, gây mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ các địa phương trên địa bàn đồng loạt giảm sâu, vùng núi trời chuyển rét đậm rét hại.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay, các trạm khí tượng trong khu vực.
Quan trắc được nhiệt độ thấp nhất, đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Cụ thể, thành phố Lào Cai nhiệt độ giảm xuống còn 21,1 độ C.
Huyện Bảo Yên thấp hơn 20,7 độ C, vùng núi Bắc Hà giảm còn 17 độ C.
Đặc biệt, tại khu du lịch quốc gia Sapa, chuyển rét hại chỉ còn 11,3 độ C.
Đây là đợt lạnh nhất từ đầu mùa đông tới nay tại Sapa.
Nhiệt độ thấp kèm theo mưa và sương mù khiến cảm giác rét bút càng tăng thêm.
Nhiệt độ thấp cũng gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và hành trình du lịch của các du khách.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã khuyến cáo người dân.
Chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Thông báo du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn.
Các tour leo núi có ngủ qua đêm phải trang bị lều bạt và các vật dụng đủ ấm.
Bởi nhiệt độ ban đêm có thể xuống mức thấp hơn nhiều so với ban ngày.